Cũng có mưa rào và dông rải rác về chiều tối tại phần phía bắc của khu vực. Còn sang đến ngày 20 và ngày 21, thời tiết sẽ phổ biến là mây thay đổi, ngày nắng, mưa rào và dông chỉ còn ở diện vài nơi, với nhiệt độ cao nhất ngày là đạt mức 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và dông, tập trung chính trong 2 ngày đầu, sau đó giảm dần xuống diện rải rác, đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ ngày đêm phổ biến từ 21 đến 30 độ.
Tại Nam Bộ tiếp tục chịu sự chi phối của trường gió Tây Nam có cường độ mạnh trong những ngày tới nên trời vẫn duy trì mưa dông nhiều nơi. Lưu ý có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo sấm sét gió mạnh.
Sau đó từ khoảng ngày 21 trở đi, mưa sẽ có xu hướng là giảm hơn về lượng, nên nhiệt độ tại khu vực này cũng ít có sự biến động, cao nhất ngày phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.